Mặt yếu, một báo cáo chính trị toàn diện và sâu sát, tạo tiền đề cho việc ngay sau đại hội.
Một trong những mục tiêu quan trọng mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình lần thứ 26 đã chỉ ra.
Đó là tập trung khai thác, phát huy lợi thế, tiềm năng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Phấn đấu đến năm 2025 có 10 xã đạt nông thôn mới nâng cao, bắt đầu từ việc nâng cao thu nhập của người dân.
Để làm được điều này, ngay sau khi đại hội kết thúc vào tháng 7, Quỳnh Phụ đã tiếp tục hình thành các vùng chuyên canh lúa công nghệ cao.
Rau màu vụ đông theo hướng rau an toàn, nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp trên mỗi hectare lên hàng trăm triệu đồng.
Mô hình trồng rau màu thì thu nhập cao thì thôn xã phát động cái gì thì chúng tôi.
Đóng góp thì có đồng tiền nó phát động nó nhanh.
Thế nên là cũng nhờ được cái cơ chế là bây giờ là nước nôi phục vụ đầy đủ.
Trên cũng đầu tư cho một số mương máng, xã thì cũng có mô hình gì cũng đang khuyến cáo chúng tôi là làm rau theo hữu cơ.
Để bán được đến có địa điểm các thị trường.
Tập trung cái việc liên danh liên kết thực hiện sản xuất các cái đề án là cây trồng sản phẩm hữu cơ.
Thế và định hướng chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Làm sao sản xuất trên cơ vấn đề là đặt lên cái an toàn thực phẩm đặt lên hàng đầu.
Và xã cũng đã xúc tiến cái việc quy hoạch để đẩy nhanh cái thi công chợ đầu mối.
Và từ cái chỗ chợ đầu mối này thì sẽ bố trí cái việc định hướng giữa sản xuất với kinh doanh.
Nó mang tính chất là đảm bảo cái công tác tiêu chí các cái sản phẩm về an toàn.
Đối với các mô hình chăn nuôi thủy sản quy mô lớn.
Cũng là một thế mạnh của huyện.
Người dân đang gặp khó khăn về nguồn vốn đầu tư.
Quỳnh Phụ cũng đang có phương án để hỗ trợ người dân mở rộng diện tích.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, tạo thuận lợi cho trao đổi, buôn bán.
Trong địa phương thì cũng có một cái cũng muốn cho cái mô hình để phát triển cho về cá lồng.
Nhưng mà nói chung là cũng đang tìm nguồn ở từ bên trên.
Để xuống để có cái ngân sách, một cái chế độ nào đó để hỗ trợ về anh em lồng bè.
Còn tất cả về địa phương thì ai cũng muốn giúp về cái thủy sản này.
Ở trên sông này là nói chung là lấy là một mô hình điểm để muốn hỗ trợ.
Đối với xã thì có những chủ trương, có các biện pháp.
Tức là tháo gỡ, tức là sẽ tạo mọi điều kiện cho các hộ được tiếp cận các nguồn vốn.
Tức là xác nhận hoặc là tín chấp ngân hàng hoặc tất cả mọi thứ là xã sẽ đứng lên làm cái công tác tín chấp.
Nhưng mà làm sao để mà cho các hộ gia đình có cái nguồn vốn tốt nhất để mà phát triển chăn nuôi.
Thì vừa rồi thì Ủy ban xã cũng đã thực hiện nghị quyết là sẽ đăng ký xi măng của tỉnh hỗ trợ.
Về cái quyết định 19 để làm toàn bộ cái đường xuống cho các hộ chăn nuôi.
Thuận lợi hơn trong vận chuyển cá cũng như thực phẩm đi lại.
Nhờ xác định rõ các bước đi trong báo cáo chính trị đại hội và nhanh chóng triển khai công việc ngay sau đó.
Huyện Quỳnh Phụ đã thực hiện hiệu quả nhiệm vụ kép, vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi nền kinh tế.
Tổng giá trị sản xuất 9 tháng đầu năm 2020 ước đạt trên 16.000 tỷ đồng.
Đạt 72,78% kế hoạch năm, tăng 2,45% so với cùng kỳ năm ngoái.
Sản xuất nông nghiệp đạt kết quả cao trên các lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Một số dự án quan trọng của huyện được triển khai tích cực, bảo đảm tiến độ và chất lượng công trình.
Thu nhập của người dân vùng nông thôn được giữ vững.
Tạo thuận lợi cho việc tiến hành nâng cao các tiêu chí nông thôn mới trong thời gian sớm nhất có thể.
Chúng tôi xác định là đã hoàn thành về đích nông thôn mới rồi.
Nhưng để tiếp tục nâng cao chất lượng các tiêu chí thì không phải dừng lại ở đây.
Mà cần phải có cái sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp các ngành.
Từ Đảng, Nhà nước và đặc biệt là cái sự quan tâm chăm lo xây dựng cái chất lượng nông thôn mới của phía người dân.
Cần phải nỗ lực hơn nữa để dần dần tiến tới là nông thôn của chúng ta ngày càng có sự đổi mới hơn.
Đem lại cái cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho người dân ngày càng có chất lượng cuộc sống cao hơn.
Bên cạnh vạch ra được hướng đi chi tiết cho từng giai đoạn.
Các địa phương, cơ sở cũng thẳng thắn nhìn nhận và chỉ ra hạn chế còn gặp phải trong công tác lãnh đạo, phát triển kinh tế nhiệm kỳ trước.
từ đó có giải pháp khắc phục ngay đầu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Mô hình hợp tác xã đã vươn lên mạnh mẽ, trở thành đầu tàu.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng tại xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà trong nhiều năm trở lại đây.
Hợp tác xã mạnh dạn tiếp thu những giống mới, thay đổi tập quán canh tác.
Quy vùng sản xuất hàng hóa, liên kết với các doanh nghiệp trong bao tiêu nông sản.
Đặc thù của loại hình sản xuất này là xây dựng chuỗi trên quy mô lớn.
Cần tích tụ ruộng đất, thế nhưng gặp không ít trở ngại. Hợp tác xã chủ yếu là vai trò tổ chức và thực hiện và tập trung vận động bà con để làm. Nhưng cái này thì là nó đang vấn đề là khó khăn. Ví dụ như là một cánh đồng này chẳng hạn, có thể tích tụ vào cho một hộ làm không tham gia tích tụ.
Mà tổ chức sản xuất thành cái vùng là những vấn đề khó khăn.
Không chỉ riêng Điệp Nông mà các địa bàn khác có hợp tác xã hoạt động cũng vướng mắc trong việc tuyên truyền.
Vận động người dân dồn điền, đổi thửa.
Khó khăn về cái tích tụ ruộng đất.
Thụ dụng đất thì hiện nay là một số hộ dân mà không có nhu cầu cấy lúa.
Thì lại không chuyển nhượng hoặc là không cho mượn ruộng và giữ đất.
Khắc phục hạn chế này, xã Điệp Nông, Hồng An và một số xã khác đã xây dựng đề án chuyển đổi.
Và quy hoạch vùng sản xuất hàng hóa trên diện tích đất lúa kém hiệu quả.
Thực hiện ngay trong vụ đông xuân năm 2020, thay đổi cách thức vận động, tuyên truyền.
Để người dân hiểu rõ được lợi ích của mô hình hợp tác xã.
Thành lập các hội, nhóm để người dân có môi trường làm quen với loại hình sản xuất mới.
Quy củ và tiên tiến hiện đại hơn.
Giao cho hợp tác xã.
Lên kế hoạch.
Và vận động các hội viên của hợp tác xã là thành lập các hội.
Ví dụ như là hội trồng cây bưởi này, hội nuôi ốc.
Hoặc là hội trồng táo, hội làm nông nhãn.
Các thành viên của hộ nông dân thì hợp tác xã cũng đã triển khai.
Ngay từ vụ chiêm xuân năm 2020 này.
Thì Ủy ban xã cũng đã có cái đề án để mà sản xuất của năm.
Trong đó quy định rõ các cái vùng để mà sản xuất.
Một là các vùng chuyển đổi cây lúa.
Hai là chúng chuyển màu.
Và ba là vùng trồng cây vụ đông.
Cũng như là cái quy hoạch lại cái vùng sản xuất tập trung ở khu vực ngoài bãi.
Để làm sao mà tạo cái hàng hóa.
Cũng như là cái thúc đẩy cái kinh tế phát triển.
Thúc đẩy hợp tác xã phát triển hay tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Ngành kinh tế chủ lực của Thái Bình.
Đều không nằm ngoài mục tiêu xây dựng bộ mặt nông thôn theo hướng văn minh.
Hiện đại, kéo gần khoảng cách với thành thị.
Thẳng thắn nhìn nhận hạn chế và bắt tay vào khắc phục ngay sau khi đại hội kết thúc.
Là minh chứng rõ ràng nhất cho việc đưa nhanh nghị quyết vào cuộc sống.
Và nghị quyết, không chỉ là chủ trương trên giấy tờ.
Nhiệm vụ đầu tiên của chúng tôi là vẫn tiếp tục là phát triển tốt cái lĩnh vực nông nghiệp.
Theo cái hướng là công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Sản xuất theo chuỗi.
Và sản xuất hàng hóa.
Trên cái cơ sở là chúng ta sẽ quy hoạch lại vùng.
Cũng như là cái thực hiện cái nghị quyết của Đảng bộ tỉnh.
Về cái việc chuyển đất lúa kém hiệu quả sang cái cây trồng khác có hiệu quả hơn.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ tổ chức là làm sao là quy hoạch cũng như là thực hiện cái việc là.
Chuyển đổi cái quyền sử dụng đất.
Để tạo cái nguồn.
để hoàn thành cái việc hết nợ xây dựng cơ bản trong xây dựng nông thôn mới của các địa phương
Tiếp tục hoàn thiện, nâng cao.
Và cái chất lượng của các cái tiêu chí của các xã đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và tăng cường tích cực triển khai xây dựng xã nông thôn mới nâng cao.
Nông thôn mới kiểu mẫu gắn với lại phát triển đô thị.
Tăng cường cái phát triển sản xuất gắn với lại tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Và giải quyết.
Việc làm cho người dân ở khu vực nông thôn.
một trong những điểm nổi bật của đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đó là việc lấy ý kiến rộng rãi của cán bộ, đảng viên.
Các tầng lớp nhân dân đóng góp cho dự thảo báo cáo chính trị trình đại hội.
Nội dung này được làm nghiêm túc ngay từ đại hội cơ sở cho đến đại hội Đảng bộ tỉnh.
Phát huy được trí tuệ tập thể, tâm huyết và trách nhiệm của toàn xã hội.
Nằm trong quy hoạch khu kinh tế Thái Bình, Đảng bộ xã Đồng Xuyên, huyện Tiền Hải.
Xác định trong 5 năm tới, tốc độ tăng trưởng bình quân của xã phải đạt 15% trở lên.
Cao hơn các xã lân cận, từng tiêu chí được đưa ra cụ thể.
Trên cơ sở đó, người dân cũng chỉ ra những mặt còn chưa làm được trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Như công tác lãnh đạo còn lúng túng, triển khai nghị quyết chưa kịp thời, tập quán sản xuất còn manh mún.
Nhỏ lẻ cần khắc phục để có thể hoàn thành được mục tiêu đề ra.
Chúng tôi đã tham gia ý kiến và cũng có cái đánh giá nhận xét về vấn đề là các cái văn kiện đại hội đã chỉ rõ được.
Các mục tiêu phát triển kinh tế, về vấn đề văn hóa xã hội và đời sống dân sinh của nhân dân.
Và các cái bước văn hóa xã hội thì chi bộ chúng tôi cũng đã tham gia mãnh liệt vào các cái nội dung về vấn đề là.
Công tác phát triển văn hóa xã hội cũng như là về vấn đề phát triển kinh tế trong các nhiệm kỳ 5 năm tới.
Tiêu chí đợt này thì các anh đề ra rất là.
Rõ ràng và tất cả các tiêu chí phát triển kinh tế xã hội thì đều có cái phụ lục để kèm theo.
Khi có ý kiến của các tầng lớp nhân dân, các đoàn thể hỏi lên thì đều có diễn giải rất là rõ ràng.
Và nó sát hợp đúng với cái tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương trong cái nhiệm kỳ tới.
Các anh ấy có cái tư liệu rộng rãi hơn và đầy đủ hơn và nó mang tính chất thuyết phục hơn.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Lấy ý kiến bằng nhiều hình thức như lấy ý kiến trực tiếp hoặc thông qua tổ chức đại diện là ban chấp hành.
Hội nghị cán bộ mở rộng, khuyến khích hình thức góp ý thông qua thư điện tử, qua điện thoại.
Đối với các cấp ủy tổ chức Đảng trực thuộc tỉnh ủy.
Triển khai lấy ý kiến trong hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ hoặc hội nghị cán bộ chủ chốt mở rộng.
Bảo đảm số lượng người tham dự theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các ngành chức năng theo lĩnh vực được phân công phụ trách phải nghiên cứu kỹ dự thảo.
Đối chiếu với lĩnh vực mình, ngành mình để đóng góp ý kiến một cách xác đáng.
Giao cho Ủy ban Mặt trận là tổ chức cho các ban ngành đoàn thể trong xã là lấy ý kiến rộng rãi các tầng lớp nhân dân trong xã.
Sau khi mà tổ chức các hội nghị xong thì chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức cái hội nghị là các đồng chí cán bộ chủ chốt qua các thời kỳ tại địa phương.
Xin ý kiến các đồng chí tham gia đóng góp vào các cái văn kiện, thế rồi các đồng chí tham mưu cho về cái công tác nhân sự.
Chính vì làm tốt từ khâu phổ biến, góp ý, xây dựng báo cáo chính trị trình đại hội mà cán bộ đảng viên và nhân dân đều nắm được mục tiêu, nhiệm vụ, các giải pháp sẽ được triển khai.
Do đó, sau khi đại hội kết thúc, việc cụ thể hóa và đưa nghị quyết vào cuộc sống trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Đã không còn tình trạng người dân không nắm được chủ trương của địa phương hay nghị quyết quá khó hiểu.
Người dân không thể tiếp cận.
Thay vào đó, ý Đảng, lòng dân được thống nhất, báo cáo chính trị vừa mang tính lý luận, vừa có tính thực tiễn, triển khai nhiệm vụ đến đâu, người dân đồng thuận đến đó.
Chúng tôi dành những thời gian thảo luận rất thấu đáo và nhiều lần dự thảo.
Sau đó để tuyên truyền để lấy ý kiến đóng góp của cán bộ đảng viên và nhân dân trên địa bàn toàn huyện.
Qua các kênh truyền thông.
Tôi nghĩ là trước đây thì cái này chắc là làm thì cũng còn hạn chế, nên là có thể dưới còn lúng túng.
Vì là nếu được theo ý mình thì nó lại không phù hợp với cái chung.
Đấy là cái mà nhưng bây giờ thì chúng tôi đã có cái định hướng chung, thì từng địa phương một thì ít nhất là anh phải phấn đấu bằng hoặc là vượt.
Thế còn tùy theo cái đặc thù của từng địa phương để cấp ủy có đề ra những cái mục tiêu và ấy cho nó phù hợp.
Lấy ý kiến đóng góp của cán bộ đảng viên các tầng lớp nhân dân vào báo cáo chính trị một cách rất là bài bản.
Khách quan và tiếp thu được nhiều cái ý kiến đóng góp rất là chất lượng.
Thế và trong đại hội thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình cũng đã chỉ đạo các đại hội là dành thời gian thỏa đáng để thảo luận các cái báo cáo chính trị.
Để sau này các cái nghị quyết, các cái kế hoạch, chủ trương được đưa vào thực tế cuộc sống.
Thước đo sự thành công của mỗi đại hội Đảng là nghị quyết sau khi ban hành tạo được sự đồng thuận.
Huy động toàn thể quần chúng nhân dân tích cực tham gia, trở thành phong trào thi đua sôi nổi trong cơ quan, đơn vị, địa phương.
Bắt đầu một nhiệm kỳ mới với nhiều công việc phải làm, nhiều mục tiêu cần hướng tới.
Các địa phương trên cả nước đều đang tích cực bắt tay vào thực hiện các nhiệm vụ, mở ra kỳ vọng về sự chuyển mình vượt bậc.